Để giúp những học sinh có hoàn cảnh khó khăn vùng biên giới vững bước đến trường.
Thời gian qua, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình đã nhận đỡ đầu và nuôi dưỡng nhiều em.
Thông qua chương trình Nâng bước em đến trường.
Đây là chương trình từ thiện đầy ý nghĩa nhân văn mà các chiến sĩ biên phòng đã và đang tích cực triển khai.
Nhằm tiếp sức cho nhiều học sinh khó khăn để có được cơ hội đến trường.
Nhất là khi mà năm học mới sắp tới.
Sinh ra trong hoàn cảnh đáng thương, bố mất sớm, mẹ đi làm ăn xa gần như mất tin tức.
Hàng ngày, em Cao Ngọc Huyên cùng chị gái lên rừng lấy củi, bán lấy tiền mua gạo qua ngày.
Đối với em, việc có được cái ăn cái mặc và đến trường như bao bạn cùng lứa là một khát khao cháy bỏng.
Con rất vui vì được các anh, các chú, các bác ở đồn biên phòng Cà Seng nhận nuôi.
Và con hứa sẽ cố gắng.
Học thật giỏi để không phụ lòng các anh, các chú, các bác.
Biết được hoàn cảnh đáng thương của Huyên, cách đây hơn 2 tháng.
Đồn biên phòng Cà Seng nhận Huyên làm con nuôi và nuôi dưỡng tại đơn vị.
Tại đây em Huyên ăn uống sinh hoạt như một chiến sĩ của đồn.
Hàng ngày em được các chiến sĩ thay nhau dạy học.
Giờ đây đối với Huyên, đồn Cà Seng như ngôi nhà thứ hai của mình.
Chúng tôi nhận thấy đời sống nhân dân còn gặp nhiều khó khăn.
Đặc biệt là có nhiều cháu mồ côi.
Không nơi nương tựa, hoàn cảnh rất éo le.
Do đó chúng tôi là bàn bạc thống nhất và báo cáo cấp trên.
Xin nhận nuôi dưỡng cháu Cao Quốc Huyên tại đơn vị.
Để nhằm tạo điều kiện cho cháu có điều kiện ăn ở, học tập tốt hơn.
Và phấn đấu giúp cháu trở thành con ngoan trò giỏi và công dân có ích cho xã hội.
Đến tháng 7 năm 2019, các đơn vị trên hai tuyến biên giới của Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình.
Đã nhận đỡ đầu nuôi dưỡng 86 em học sinh.
Trong đó có 8 em học sinh nước bạn Lào.
Với mức hỗ trợ gần 50 triệu đồng một tháng.
Trong số đó có 4 em được nhận nuôi dưỡng tại đơn vị.
Những tấm lòng của các chiến sĩ biên phòng thực sự đã mở ra một tương lai tươi sáng hơn.
Cho những em học sinh nghèo hiếu học nơi vùng biên.